Tại thành phố Hồ Chí Minh, Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương phối hợp với Đại sứ quán Hà Lan tại Việt Nam tổ chức triển lãm quốc tế chuyên ngành công nghiệp thực phẩm nhằm xúc tiến thương mại, đưa hàng hóa Việt Nam vươn tới các thị trường trên thế giới.
Nằm trong khuôn khổ chương trình xúc tiến thương mại quốc gia, Việt Nam Food Expo 2018 đã thu hút 450 doanh nghiệp đến từ 31 tỉnh thành và 23 quốc gia và vùng lãnh thổ nước ngoài với 600 gian hàng.
Đây là môi trường thuận lợi, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp thúc đẩy các cơ hội kinh doanh, kết nối giao thương với thị trường trong nước và thị trường nước ngoài.
Bên cạnh đó, triển lãm còn tạo động lực đổi mới công nghệ, tăng năng suất lao động, chất lượng, an toàn trong sản xuất, chế biến, kinh doanh nông sản, thực phẩm và đồ uống.
Triển lãm đã thu hút hơn 20.000 khách tham gia, trong đó các đoàn thương nhân, khách mua hàng tiềm năng đến từ các quốc gia như Hàn Quốc, Nhật Bản, Hoa Kỳ, Trung Quốc, Hà Lan, Pháp, Singapore, EU, Trung Đông, Châu Phi, Hồng Kông, Malaysia, vân vân.
Cũng nằm trong khuôn khổ của cuộc triển lãm còn có nhiều sự kiện như hội thảo xúc tiến thương mại, giao thương trong lĩnh vực công nghiệp chế biến thực phẩm tại Việt Nam, hội thảo xúc tiến đầu tư trong lĩnh vực công nghiệp thực phẩm.
Hội thảo làm thế nào để giảm thiểu rủi ro khi xuất khẩu hàng nông sản thực phẩm, Hội thi nấu ăn quốc tế Sài Gòn 2018, vân vân.